các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây
Đến hôm nay, ngày 29 tháng 9, Chi Si Phương Trinh thông báo với con gái ruột của Phi Nhung đã tổ chức lễ cầu siêu cho mẹ tại Mỹ.
Đây cũng là lần đầu Wendy Phạm xuất hiện trên mạng xã hội sau sự ra đi của mẹ.
Thông qua loạt ảnh được Chi Si Phương Trinh đăng tải, có thể thấy cả Wendy Phạm lẫn nữ ca sĩ.
Đều không giấu được nỗi đau buồn mà ôm nhau òa khóc.
Ngoài ra, con trai của Bằng Kiều, nghệ sĩ Hồng Đào, make up Nhật Bình cũng có mặt tại buổi lễ cầu siêu để cầu nguyện cho nữ nghệ sĩ tại Hoa Bạc Mệnh.
Wendy Phạm, con gái của ca sĩ Phi Nhung, đã đăng tải hình ảnh xúc động của mẹ ruột trên trang cá nhân.
Kèm theo đó, cô viết dòng trạng thái bằng tiếng Anh được tạm dịch là.
Mẹ ơi, mẹ có thể ở lại với con lâu thêm dù chỉ một chút không?
Con muốn được nghe giọng mẹ nói, muốn được mẹ vuốt ve.
Con muốn được thấy mẹ cười, muốn ôm mẹ thật chặt và không bao giờ để mẹ rời xa con cả.
Con muốn được nói với mẹ, con yêu mẹ biết nhường nào.
Chia sẻ của Wendy khiến nhiều người không khỏi xúc động.
Nhiều bạn bè gửi lời động viên đến cô khi hay tin Phi Nhung qua đời do Covid-19.
Một tài khoản bình luận, xin chia buồn cùng em và gia đình, thật buồn vì bạn phải trải qua điều này.
Một người thân động viên: "Quên đi con ơi, hồi chiều con nói mẹ khỏe lại, ngoại chưa kịp mừng.
Sao bây giờ mẹ Nhung bỏ đi rồi?
Con hãy mạnh mẽ và hãy nhớ, sau lưng của con còn mẹ Trinh, ngoại và gia đình con nhé.
Trước đó, khi hay tin mẹ ruột nhiễm COVID-19 và phải điều trị ở bệnh viện Chợ Giấy, tp Hcm.
Wendy đã ủy quyền Việt Hương lo lắng cho Phi Nhung tại Việt Nam.
Đồng thời, cô cũng chia sẻ trên Facebook hôm 28 tháng
Trước tiên, con xin cảm ơn mọi người đã quan tâm, gửi nhiều lời động viên đến con và gia đình.
Con thực sự rất cảm động trước tình cảm của mọi người.
Nhưng hiện nay vì con khá bận.
Do đi làm và theo dõi tình hình sức khỏe của mẹ Phi Nhung nên không thể trả lời điện thoại và tin nhắn của mọi người được.
Mong mọi người cầu nguyện cho mẹ của con.
Thời gian qua, Wendy cũng dành thời gian cầu nguyện cho mẹ và thường xuyên đăng tải hình ảnh của Phi Nhung lên trang cá nhân khiến nhiều người xúc động.
Về phía Phi Nhung, trước khi mất, cô thường xuyên bày tỏ tình cảm với con gái ruột trên mạng xã hội.
Vì tình hình dịch bệnh nên hai mẹ con không khỏi nhớ nhung, chờ ngày hội ngộ.
Khi xuất hiện trong một game show hồi tháng 4 năm 2021.
Phi Nhung nghẹn ngào khi nhắc đến Wendy.
Tôi từng tưởng tượng tới ngày được đoàn tụ với Wendy thì chắc sẽ khóc hay ôm con, có khi tới mức nghẹt thở không chừng.
Dành gần nửa cuộc đời để cống hiến cho nghệ thuật, sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung vào trưa ngày 28 tháng 9 khiến cả mạng xã hội bàng hoàng xót thương.
Phi Nhung qua đời còn là nỗi mất mát lớn nhất với người thân và gia đình.
Hiện khán giả đang rất lo lắng cho tình hình của bé Wendy, con gái ruột Phi Nhung và 23 đứa trẻ mồ côi được Phi Nhung nhận nuôi từ tấm bé.
Cho tới mới đây, trên mạng xã hội lan truyền clip được cho là có sự xuất hiện của con gái Phi Nhung sau khi hay tin mẹ qua đời.
Trong clip, người được cho là bé Wendy tại Mỹ đang khóc nấc, chân đứng không vững vì cú sốc mất đi người mẹ thân yêu nhất.
Cô được người thân ôm đỡ và động viên tinh thần.
Điều này làm rất nhiều khán giả rơi nước mắt vì đau lòng và xót thương trong hoàn cảnh của con gái Phi Nhung.
Tuy nhiên, trên thực tế, nhân vật trong đoạn clip đang được lan truyền không phải là con gái Phi Nhung.
Sau khi tìm hiểu, được biết cô gái này là người nước ngoài đang đau buồn trong tang lễ của cha.
Khán giả nên cẩn trọng hơn trong việc tiếp nhận những thông tin về cố nghệ sĩ Phi Nhung ở thời điểm này.
Quý vị thân mến, trước thông tin qua đời của Phi Nhung, mọi nhất cử nhất động của con gái ruột duy nhất, Wendy Phạm.
Ở xứ sở cờ hoa đang được người hâm mộ đặc biệt chú ý.
Mới đây, cộng đồng mạng đã lan truyền đoạn clip con gái cố nghệ sĩ Phi Nhung hát tặng mẹ.
nhiều khán giả sau khi nghe được lời ca tiếng hát của wendy đã vô cùng xúc động nước mắt chỉ biết lan dài

Chỉ biết lăn dài. Cụ thể.
Từng câu, từng chữ của Mẹ là quê hương như cứa vào tim người khán giả. Bất cứ ai nghe xong.

Bình luận người hâm mộ động viên Wendy.
Mong cháu vượt qua nỗi đau, giữ.
Gìn sức khỏe để hỗ trợ các em nữa.
Nghe Wendy hát không cầm.
Được nước mắt. Chị Phi Nhung mà còn.
Sống thì chắc chị ấy sẽ rất vui.
Khi thấy Wendy hát tặng. Còn.
Phải luôn tự hào vì mẹ con là Phi Nhung.
Chúc con vượt qua sự mất mát.
Lớn nhất cuộc đời.
Xúc động trước tình mẫu tử ấm áp là vậy.
Nhưng một thông tin khán giả cần biết.
Đó là đoạn clip này đã được.
Đăng tải từ rất lâu. Cụ thể vào.
Tháng 6 năm 2020, trang cá nhân.
Chính thức của Phi Nhung đã đăng tải.
Đoạn clip cùng dòng trạng thái ngắn gọn.
Nhưng vô cùng ấm áp. Không ai yêu mẹ.
Bằng con. Tuy nhiên, sau.
Thông tin qua đời của Phi Nhung, một số.
Bộ phận cộng đồng mạng đã chia sẻ lại đoạn clip.
Này đăng tải lên các trang mạng xã hội.
Nhưng không nói rõ thực hư.
Chính vì điều này đã khiến người hâm mộ.
Hiểu nhầm, đây là động thái mới nhất của.
Wendy Phạm sau khi hay tin mẹ mất.
Ấy vậy, dù đây không phải là.
Đoạn clip mới ngay thời điểm hiện tại.
Nhưng chúng ta không thể phủ nhận.
Sự xúc động trước nó cũng như tình.
Mẹ con thiêng liêng của Phi Nhung và.
Wendy Phạm. Trong ngày 28 tháng 9.
Sau khi biết được thông tin.
Mẹ Phi Nhung qua đời tại Việt Nam.
Wendy Phạm đã đổi hình đại diện trên mạng xã hội.
Thành hình ảnh bông hoa sen đen trắng.
Và đăng tải dòng trạng thái tiễn biệt.
Để bày tỏ sự đau buồn.
Cũng trong tối đó, con gái ruột duy nhất.
Của Phi Nhung đã đại diện gia đình.
Đăng tải thông tin cáo phó và.
Ủy quyền của nghệ sĩ Việt Hương.
Chăm lo toàn vẹn hậu sự của mẹ tại Việt Nam.
Thưa quý vị, sinh lão bệnh tử.
Là quy luật tồn tại muôn đời.
Trong cuộc sống. Ngay khi nhận được tin buồn.
Dàn nghệ sĩ cùng con nuôi của Phi Nhung.
Đã nghẹn ngào viết lời tiễn biệt.
Và cầu nguyện cho nữ hoàng băng đĩa.
Được an nghỉ. Trong đó, vợ cũ Bằng Kiều.
Người bạn thân cận của Phi Nhung.
Đã liên tục cập nhật thông tin tang lễ.
Tới người hâm mộ. Sáng ngày 29 tháng 9, trên trang Facebook cá.

sinh mạng của cố nghệ sĩ phi nhung
Chị Chi Nguyễn thương như ruột thịt, không sợ lẻ loi, giờ thương cháu Wendy quá, mất mẹ rồi. Thưa quý vị và các bạn, Covid-19 đã cướp đi sinh mạng của cố nghệ sĩ Phi Nhung chỉ trong thời gian ngắn. Thay mặt cho gia đình,
Người hâm mộ trên khắp cả nước.
Xin được gửi lời chia buồn sâu sắc.
Đến toàn thể gia quyến nữ nghệ sĩ.
Chúng tôi sẽ cập nhật ngay khi có thông tin mới nhất.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.